Theo chu kỳ điều hành thì chiều ngày hôm nay ngày 16 tháng 9, Liên Bộ Tài chính Công Thương sẽ điều chỉnh giá xăng dầu.
Trước diễn biến của giá xăng dầu thế giới, các chuyên gia dự báo giá xăng dầu trong nước ở chu kỳ điều chỉnh ngày hôm nay sẽ theo xu hướng của giá xăng dầu thế giới, sẽ giữ nguyên hoặc là tăng nhẹ khoảng 100 đồng một lít.
Nếu giá xăng tăng thì đây sẽ là lần tăng giá đầu tiên sau 3 lần giảm giá liên tiếp, còn giá xăng dầu thì cũng được dự báo là tăng nhẹ.
Trong khi đó, dữ liệu từ Bộ Công Thương cung cấp cho thấy là giá xăng thành phẩm bình quân trên thị trường Singapore ở chu kỳ này tăng so với chu kỳ điều chỉnh giá xăng gần đây nhất ngày 31 tháng 8.